Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 5 tháng 6, phiên tòa sơ thẩm xét xử đường dây buôn lậu 91 ô tô hiệu BMW kép liên quan tới công ty cổ phần ô tô Âu Châu Euro Auto bước sang phần tranh luận.
thưa quý vị ngày hôm nay ngày năm tháng sáu phiên tòa sơ thẩm xét xử đường dây buôn lậu chín mươi một ô tô hiệu bmw kép liên quan tới công ty cổ phần ô tô âu châu euro auto bước sang phần tranh luận
Ty Euroauto ký 473 hợp đồng nhập khẩu 9.353 ô tô hiệu BMW, Mini Cooper và Motorrad với công ty BMW AG của Cộng hòa Liên bang Đức, tổng giá trị gần 5.500 tỷ đồng. Công ty Việt Á làm dịch vụ khai báo hải quan thông quan giao nhận hàng hóa cho Euroauto. Trong năm 2013, Trần Hải Đăng đã làm giả 91 hóa đơn có giá trị thấp hơn so với hóa đơn do tập đoàn BMW AG phát hành và các tài liệu chứng.

thưa quý vị ngày hôm nay ngày sáu tháng sáu phiên tòa sơ thẩm xét xử đường dây buôn lậu chín mươi một ô tô hiệu bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper
thưa quý vị ngày hôm nay ngày sáu tháng sáu phiên tòa sơ thẩm xét xử đường dây buôn lậu chín mươi một ô tô hiệu bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw kép mini cooper và motorab với công ty bmw
Túi xách rồi gửi cho xe khách vận chuyển. Còn đối tượng thì đi máy bay về và đến bến xe nhận.